Tại tỉnh Bình Thuận, ngư dân thành phố Phan Thiết vừa đưa cá voi đi chôn cất tại khu vực biển Thương Chánh theo phong tục của địa phương.
Trước đó, khi đang đánh bắt trên biển, cách cảng cá Phan Thiết khoảng 6 hải lý.
Thì ngư dân Nguyễn Đỗ Hùng Tấn, ngụ tại phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết, đã phát hiện xác cá voi trôi giạt trên biển.
Con cá có trọng lượng khoảng 2,5 tấn và dài hơn 6 mét.
Các ngư dân đã đưa xác cá voi về cảng cá Phan Thiết và chôn cất tại biển Thương Chánh.
Theo tín ngưỡng của ngư dân, cá voi thường che chở, phù hộ cho ghe thuyền hành nghề trên biển nên được gọi là cá ông.
Khi cá chết, được gọi là cá ông lụy, người dân sẽ tổ chức chôn cất và thờ cúng.